Khi đến địa bàn ấp 1C xã Phước Thái, lực lượng phối hợp tổ công tác 161 công an huyện Long Thành và công an xã Phước Thái phát hiện đối tượng Lê Phan Anh Thuận trú tại xã Phước Thái, huyện Long Thành đang trộm cắp tài sản tại cửa hàng FPT.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 54 điện thoại di động các loại, 22 máy tính xách tay, một máy tính bảng, trị giá tài sản hơn 1 tỷ đồng và nhiều công cụ phương tiện mà đối tượng sử dụng để thực hiện hành vi phạm tội.

Tại cơ quan công an, Thuận khai nhận bản thân đang nợ nần ngoài xã hội do đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá, túng quẫn quá nên đã làm liều.
Qua đấu tranh, y còn khai nhận ngoài vụ trộm trên còn thực hiện thêm hai vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn các xã của huyện Long Thành.
Việc bắt giữ kịp thời đối tượng đã tạo được sự tin tưởng của người dân đối với lực lượng công an.
Sau khi em nhận được cuộc gọi cũng như là liên hệ với công an huyện Long Thành thì chỉ trong vòng ít phút thì bao vây cũng như là bắt được.
Tên trộm thì bên em rất là cảm kích. Hiện tại nếu mà số tài sản nó rất là lớn, nếu mà bên em mất thiệt hại chắc rất là nặng.
Hiện đối với cái vụ việc trên thì công an huyện Long Thành đã hoàn tất hồ sơ và chuyển đối tượng cùng tang vật.
Đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai để tiếp tục điều tra thủ lý theo thẩm quyền.
Qua cái vụ việc trên, Công an huyện Long Thành cũng khuyến cáo đối với lại các cái cửa hàng và người dân thì không nên để.
Tài sản có giá trị lớn ở trong nhà và cửa hàng. Nếu như chúng ta có cái vấn đề cần phải đi ra ngoài thì cần phải có người trông coi.
Và lắp đặt các hệ thống giám sát, cảnh báo chống trộm để phòng ngừa các loại tội phạm đột nhập trộm cắp tài sản có giá trị của gia đình và của cửa hàng.
Đối với các cửa hàng thì nếu như mà không có người ở lại trông coi thì đề nghị các cửa hàng là thuê, mướn và cắt cử nhân viên hoặc lực lượng bảo vệ.
Để phục vụ công tác bảo vệ tài sản.
Như thường lệ, càng về cuối năm, các loại tội phạm, trong đó có tội phạm trộm cắp tài sản sẽ diễn biến phức tạp.
Do vậy, ngoài vai trò chủ lực của lực lượng công an trong đấu tranh tấn công chấn áp các loại tội phạm thì cũng rất cần trách nhiệm từ các cấp ngành và đặc biệt là người dân.
Trong đó mỗi cá nhân, hộ gia đình, cơ quan doanh nghiệp cần phải nêu cao ý thức tự phòng, tự bảo vệ, tránh để kẻ gian lợi dụng sơ hở thực hiện hành vi trộm cắp.
Đồng thời mạnh dạn tố giác, tham gia truy bắt tội phạm khi phát hiện, đồng hành hỗ trợ cùng lực lượng công an phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, giữ gìn và bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho mọi người, mọi nhà.
Tàng trữ mua bán 986 bánh pháo hoa nổ có trọng lượng gần 2 tấn đã bị công an tỉnh Lâm Đồng bắt giữ.
Vào ngày 13 tháng 11, nắm được thông tin các đối tượng sẽ đưa một lượng lớn pháo hoa nổ từ.
Hoa Lư tỉnh Bình Phước vào Lâm Đồng tiêu thụ. Các trinh sát đã tổ chức đón lõng.
Chiều muộn cùng ngày, khi nhóm đối tượng điều khiển hai xe ô tô chở đầy pháo đến địa bàn xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà thì bị bắt quả tang.
Tăng vật bị lực lượng công an thu giữ gồm 986 bánh pháo hoa nổ, mỗi bánh chứa 49 quả pháo hoa nổ có tổng trọng lượng 1.774 kg.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Man Văn Tự, Nguyễn Thị Phương Thảo cùng chú tại huyện Đức Trọng, Phạm Anh Tịnh, chú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai và Lê Đình Sang, chú tại huyện Đức Trọng.
Vụ việc vẫn đang được công an tỉnh Lâm Đồng tiếp tục điều tra làm rõ.